Mưa lớn lịch sử kéo dài trong những ngày qua đã khiến cho huyện Quỳnh Lưu của tỉnh Nghệ An bị ngập lụt.
Đến ngày hôm nay nắng lên nước đã rút, nhưng nhiều hộ dân thuộc xã Quỳnh Hồng vẫn bị ngập sâu.
Khiến cuộc sống sinh hoạt của người dân bị ảnh hưởng rất nhiều.
Trong hoàn cảnh đó, lực lượng công an đã luôn đồng hành sát cánh, hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, dần ổn định lại cuộc sống.
Chị Lê Thị Linh ở xóm Hồng Nguyên, xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Lưu đã ở trong ngôi nhà ngập lụt hơn 3 ngày nay.
Nước lên lũ lên cao và bất ngờ nên gia đình trở tay không kịp.
Đang mang bầu, cuộc sống của chị càng trở nên khó khăn hơn khi người chồng bận công việc không thể về được.
Mặc dù nước đã rút nhiều, nhưng cuộc sống chưa thể trở lại bình thường được.
Trong tình cảnh thiếu thốn, rất may được sự hỗ trợ kịp thời của cấp ủy và chính quyền.
Đoàn cũng đến thăm hỏi thì cũng động viên được phần nào, cũng cho chút quà cho anh chị em cũng đỡ buồn hơn. Ông Nguyễn Xuân Dinh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Lưu cho biết, nước đã rút khoảng nửa mét so với ngày hôm qua.
Tuy nhiên đến sáng ngày 28 tháng 9, vẫn còn hơn 2.000 hộ dân ở các xã Quỳnh Lâm, Quỳnh Hồng, Quỳnh Giang đang ngập nước.
Hơn 200 hộ phải di rời.
Chính quyền huyện Quỳnh Lưu và xã Quỳnh Hồng đã huy động tối đa lực lượng theo phương châm 4 tại chỗ.
Ngay từ thời điểm mưa lớn kéo dài, Công an xã Quỳnh Hồng đã phát huy tốt vai trò xung kích của mình.
Tham mưu và thực hiện kịp thời nhiệm vụ đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản cho nhân dân khi nước lũ lên. Nước sạch là một cái nhu cầu rất là lớn, nên là chúng tôi cũng đã tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã là đề nghị Mặt trận Tổ quốc huyện hỗ trợ về mặt nhu yếu phẩm, đặc biệt là nước sạch, và cũng đã huy động toàn bộ cái xe tẹt nước, rồi là mua can nhựa loại 20 lít, 50 lít là bơm đầy vào các can, sau đó rồi là cho lực lượng dân quân, công an là chuyển.
Đến cho người dân để đảm bảo trong những ngày mà nguồn nước sinh hoạt bị ô nhiễm thì người dân có nước để ăn, để sinh hoạt.
Ban công an xã đã phối hợp với các lực lượng như quân sự, phụ nữ, đoàn thanh niên và các tổ chức khác đã kịp thời động viên bà con.
Cứu trợ những cái lương thực thực phẩm, nước uống kịp thời cho bà con.
Đến nay thì cơ bản là các cái bà con ngập lụt đã được lực lượng công an cũng như các cái đơn.
Vị tổ chức đã giúp đỡ, đã nhiệt tình trong cái mưa lụt vừa rồi.
Với tinh thần trách nhiệm, tương thân tương ái, quân dân một lòng đoàn kết, không kể ngày lẫn đêm.
Những cán bộ chiến sĩ vẫn miệt mài ngâm mình trong dòng nước lũ để đảm bảo tối đa an toàn cho nhân dân trong đợt mưa lũ.